Chào quý vị và các bạn, bây giờ là thời lượng dành cho bản tin 113 online. Chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị những tin an ninh trật tự cập nhật nhất trong ngày. Nhóm phóng viên ANTV Đắk Lắk vừa chuyển về một thông tin, đó là một đối tượng vận chuyển hơn 500 gam ma túy đá vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ vào tối ngày hôm qua.
Đối tượng bị bắt là Nông Thị Hoạch, trú tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Tại cơ quan công an, Hoạch đã khai nhận vận chuyển thuê số ma túy đá này từ ngoài Bắc vào Đắk Lắk cho một đối tượng với tiền công là 10 triệu đồng.
Để qua mắt lực lượng chức năng, Hoạch giấu ma túy đá vào 5 hộp sữa để ngụy trang rồi đón xe khách vào thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột thì đối tượng bị bắt giữ cùng toàn bộ tang vật.
Sau một ngày đưa ra xét xử, vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên án đối với bị cáo Lê Công Tạo.
Sinh năm 1976, trú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Là kế toán kiêm thủ quỹ công ty cổ phần lương thực Phú Vĩnh, đóng trên địa bàn thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Từ tháng 2 đến tháng 5 năm 2014, Tạo đã lợi dụng lòng tin của ban giám đốc.
Nhiều lần nâng khống số lượng lúa gạo thu mua và hợp thức hóa chứng từ chiếm đoạt trên 3 tỷ đồng của công ty.
Sau đó Tạo cho bốn người khác vay mượn 200 triệu đồng, còn lại Tạo chiếm đoạt tiêu xài cá nhân.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Công Tạo 12 năm tù giam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo hoàn trả cho công ty cổ phần lương thực Phú Vĩnh trên 2,7 tỷ đồng.
Bốn người còn nợ tiền tạo cũng đồng ý trả lại cho công ty Phú Vĩnh 225 triệu đồng.
Trong khi đó, liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại trường Trung học phổ thông Trần Xuyền, xã Hòa Trị, huyện Phú Hòa.
Công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên đã khởi tố vụ án và khởi tố 10 đối tượng liên quan.
Trong đó bắt tạm giam Trần Thiện Phú để phục vụ cho công tác điều tra.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 12 tháng 1 năm 2016 do có mâu thuẫn với Nguyễn Lê Đắc Cử.
Và Nguyễn Anh Thuận, học sinh trường Trung học phổ thông Trần Xuyền.
Phú đã rủ 9 người bạn cùng chú tại huyện Phú Hòa đánh trả thù Cử và Thuận.
Cả nhóm mang hung khí đến đợi ở cổng trường Trung học phổ thông Trần Xuyền.
Đánh gây thương tích khiến cả hai nạn nhân phải đi cấp cứu.
Chúng tôi vừa nhận được thông tin mà phóng viên ANTV Bắc Ninh vừa gửi về.
Đó là công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh vừa bắt tạm giam đối tượng.
Đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn và các địa phương lân cận.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Quang Hải, trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Hải khai nhận đã cùng các đối tượng khác gây ra 19 vụ trộm cắp xe máy.
Trong đó có 10 vụ xảy ra trên địa bàn thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Được biết đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện cơ quan điều tra đã thu hồi được 3 xe máy tăng vật.
Cũng cùng với hành vi trộm cắp tài sản thì đối tượng Nguyễn Chí Linh sinh năm 1971.
Trú tại thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng, vừa bị công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trước đó do không có nơi ở, Nguyễn Chí Linh đến chùa Vĩnh Phước An Tự, phường 2, thành phố Bạc Liêu xin ở nhờ.
Vào rạng sáng ngày 9 tháng 1, đối tượng Linh đã lấy trộm 4 chân đèn bằng kim loại màu vàng của nhà chùa. Nó đó thôi.
Trên đường đi thì bị công an phường 2 thành phố Bạc Liêu bắt giữ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hiện nay tại các cơ sở thờ tự như là nhà thờ tộc họ, thờ thành hoàng làng thì thường trưng những chiếc lư hương bằng đồng rất có giá trị.
Và nắm bắt được thực trạng này, đối tượng trộm cắp cũng tranh thủ để hoạt động.
Mới đây, một vụ trộm cắp lưu đồng số lượng lớn đã được công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam làm rõ, đem lại niềm tin trong nhân dân.
cuối năm hai nghìn mười năm
Nhà thờ Tiền Hiền, thôn Xuân Trung, xã Tam Quang, huyện Núi Thành.
Toàn bộ lư hương đang thờ cúng tại đây đã bị lấy mất.
Vụ việc gây bức xúc lớn trong nhân dân.
Công an huyện Núi Thành đã tích cực điều tra, bắt gọn đối tượng trộm cắp là Đặng Văn Đào, sinh năm 1994, trú tại xã Tam Quang, huyện Núi Thành.
Đi chơi về, đi chơi thành tử về là đi ngang qua chỗ trước nhà thờ.
Tôi nhảy vô và thấy trong bô là có lưu động.
Và tôi nảy sinh ra ý định.
Ăn cắp vì lúc đó là không có tiền tiêu, túng thiếu nữa.
Nên tôi đã nảy sinh ra ý định là vót bô lư đó ra ngoài trước để.
Và quanh lại là mục đích là để đóng cửa nhà thờ.
Theo định giá của cơ quan chức năng, ba bộ lưu đồng trị giá khoảng 12 triệu đồng.
Nhưng giá trị tinh thần với người dân còn lớn hơn nhiều lần bởi nơi thờ tự thiêng liêng của làng bị xâm hại.
Sáng ngày 20 tháng 1 năm 2016.
Bà con nhân dân thôn Xuân Trung.
Tam Quang, huyện Núi Thành.
Đã được công an huyện Núi Thành trao trả ba bộ lư hương bằng đồng.
Đã bị kẻ gian lấy cắp.
Sau khi mà bị mất.
Thì nói chung là có toàn xã là họ cũng rất là đau buồn.
Vì cái này là cái nhà thờ chung của toàn dân ở trong toàn xã.
Hôm nay mà được sự là giúp đỡ.
Có cơ quan công an làm được cái việc này.
Thì dần lần.
Chúng tôi rất là cảm ơn.
Ghi nhận cái công trạng của công an rất là lớn.
Tháng Chạp đã đi được gần một nửa.
Tết đã đến rất gần.
Những nơi thờ tự.
Nhà cửa của người dân.
Nếu được trông coi cẩn thận.
Thì kẻ gian sẽ không có cơ hội để thực hiện hành vi trộm cắp.
An ninh trật tự nhờ đó cũng sẽ được đảm bảo.
Công an huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định vừa bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển pháo nổ.
Phát hiện đối tượng Phạm Văn Thiện.
Trú tại xã Giao Yến, huyện Giao Thủy.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác công an huyện Giao Thủy tiến hành kiểm tra thu giữ gần 30 kg pháo các loại.
Tại cơ quan công an.
Thiện khai nhận mua số pháo trên của Nguyễn Thị Thảo.
Trú tại xã Bạch Long, huyện Giao Thủy về bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giao Thủy đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Thiện về tội buôn bán hàng cấm.
Đồng thời xử phạt hành chính đối với Nguyễn Thị Thảo.
Có thể nói vì khoản lợi nhuận không nhỏ nên nhiều đối tượng manh động liều lĩnh.
Vận chuyển buôn bán mặt hàng cấm là pháo nổ.
Và càng gần đến Tết Nguyên đán thì tình trạng này có chiều hướng gia tăng.
Trước tình hình đó, lực lượng công an đã phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền.
Các ban ngành đoàn thể ở địa phương làm tốt công tác tuyên truyền về tác hại của pháo nổ.
Đồng thời triển khai lực lượng tập trung đấu tranh mạnh với tội phạm buôn bán vận chuyển pháo nổ.
Ghi nhận sau hơn 20 ngày ra quân, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã bắt giữ 24 vụ tàng trữ vận chuyển pháo.
Trái phép, thu giữ gần 350 kg pháo các loại.
Đêm 12 tháng 1, trên quốc lộ 1A, địa bàn giáp ranh giữa xã Cẩm Minh, huyện Cẩm Xuyên và xã Kỳ Phong.
Huyện Kỳ Anh, công an huyện Kỳ Anh phát hiện xe taxi vận chuyển 52 hộp pháo có trọng lượng gần 100 kg.
Tài xế khai nhận.
Trở thuê cho một người phụ nữ từ Nghệ An về Hà Tĩnh để tiêu thụ.
Cũng trong thời gian này, lực lượng cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Trung Dũng.
Chú tỉnh Quảng Bình, khi đang có hành vi vận chuyển trái phép 50 hộp pháo các loại có trọng lượng hơn 65 kg. Em liên hệ với Long để mua số pháo này về với mục đích là bán ra để kiếm.
Vào khoảng một lần là 2 đến 3 bịch gì đó, và tổng các lần anh đã đến là 9 hộp. Với nhiều tuyến giao thông quan trọng như quốc lộ 1A, 8A, 12A, đường Hồ Chí Minh đi qua có cửa khẩu quốc tế Cầu Treo tiếp giáp với nước bạn Lào.
Hà Tĩnh là địa bàn thường xuyên bị các đối tượng lợi dụng vận chuyển, buôn bán pháo nổ, nhất là vào dịp Tết Nguyên đán.
Để đấu tranh ngăn chặn tình trạng này, Công an tỉnh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an huyện, thành phố, thị xã đồng loạt ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Nhất là tội phạm buôn bán, vận chuyển, sử dụng pháo nổ, đèn trời. Lãnh đạo ban giám đốc công an tỉnh đã xây dựng kế hoạch.

để đấu tranh ngăn chặn tình trạng này công an huyện thành phố thị xã đồng loạt gia quân tấn công chấn áp tội phạm
chỉ đạo các phòng nghiệp vụ công an huyện thành phố thị xã đồng loạt gia quân tấn công chấn áp tội phạm

Chiều qua, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an bắt đối tượng Nguyễn Văn Đồng, còn gọi là Đồng Lầy, bị truy nã về tội cướp tài sản.
Trong 2 năm 2009-2010, Đồng tham gia băng nhóm chuyên tổ chức cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê và cưỡng đoạt tài sản tại thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Tháng 7 năm 2013, bị truy nã, đối tượng trốn ra thành phố Nha Trang.
Đến chiều ngày 20 tháng 1 năm 2016 thì bị bắt giữ sau hơn 2 năm lẩn trốn.
Cũng trong ngày hôm qua, Công an tỉnh Lào Cai đã bắt đối tượng Tòng Văn Phòng, còn gọi là Phong, trú tại huyện Mường La, tỉnh Sơn La, bị truy nã về hành vi trộm cắp tài sản.
Khoảng tháng 8 năm 2015, đối tượng đã trộm ắc quy máy xúc trị giá gần
Tháng 1. Người dân nên có kế hoạch để sắp xếp công việc hợp lý, đặc biệt với người dân ở các tỉnh vùng cao nên có biện pháp che chắn và ủ ấm cho cây trồng và vật nuôi.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, từ chiều tối và đêm nay, không khí lạnh ở phía Bắc lại được dồn xuống phía Nam nên khu vực này sẽ bắt đầu ảnh hưởng.
Trời sẽ có mưa trên toàn khu vực, nền nhiệt ở khu vực này cũng vì thế mà có xu hướng giảm dần.
Đặc biệt là tại các tỉnh phía Bắc từ ngày 23 có khả năng sẽ xuất hiện rét đậm với nhiệt độ là từ 15 đến 17 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, vào ngày mai trời có mưa vài nơi, ngày nắng. Sang đến ngày 23.
Mưa rào rải rác ở phía bắc khu vực.
Từ ngày 24, nền nhiệt độ sẽ giảm dần.
Tại các tỉnh phía Bắc khu vực thì trời rét về đêm và sáng, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên, vào ngày mai trời mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Đến ngày 23 và ngày 24, trời chuyển nhiều mây và có mưa vài nơi, nên nhiệt độ sẽ giảm dần với nhiệt độ cao nhất chỉ đạt ở mức là từ 28 đến 31 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ trong ngày mai, thời tiết hầu như ít biến đổi, phổ biến ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Sau đó từ khoảng ngày 23 và ngày 24, khu vực này sẽ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh khuếch tán dần xuống phía Nam.
Nên về đêm và sáng, khu vực sẽ chuyển nhiều mây hơn, nên nhiệt độ có xu hướng giảm.
Về đêm trời lạnh tại các tỉnh miền Đông với nhiệt độ là từ 22 đến 26 độ.
Đến đây thời lượng dành cho bản tin 113 online ngày hôm nay cũng đã hết.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt.